Tài sản. Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 20 tháng 5 năm 2000.
Châu Nang đã dùng dao tự chế chém và cướp của mẹ con chị Châu Pola.
Trú tại Tịnh Biên, An Giang một chiếc xe máy.
Nhận được tin báo, công an xã Văn Giáo đã nhanh chóng triển khai lực lượng truy bắt Nang.
Trong quá trình truy bắt, đối tượng đã dùng dao tự chế chống trả lại lực lượng công an nhằm tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế được đối tượng cùng với tăng vật của vụ án.
Châu Nang là đối tượng từng có tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Bịa chuyện là con mình bị bạo hành rồi đăng thông tin lên mạng xã hội để kêu gọi hỗ trợ.
Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã mời Lê Thị Thảo trú tại địa phương lên cơ quan công an để làm việc.
Công an huyện Bù Đốp xác định cháu bé tên là Lê Gia Bảo.
Sinh ngày 17 tháng 3 năm 2020 bị gãy chân phải do cha mình là Lê Văn Sơn sơ ý dẫm lên.
Không có tiền chữa trị cho con, Thảo, mẹ ruột của Bảo đã cố tình kể sai sự thật vụ việc rằng bé bị cha bạo hành.
Và nhờ chị Phan Thị Mồng Cầm, 18 tuổi, ngụ tại xã Thanh Hòa, huyện Bù Đốp đăng thông tin lên mạng xã hội để kêu gọi cộng đồng mạng hỗ trợ.
Sau đó Cầm đã sử dụng tài khoản là Mộng Cầm PT và Thủy Nabi đăng thông tin kèm với số tài khoản của mẹ mình là bà Triệu Thị Ngần, 37 tuổi để vận động tiền ủng hộ.
Hiện công an huyện Bù Đốp đang củng cố hồ sơ, xử lý Thảo và những người có liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân trong quá trình sử dụng mạng xã hội phải hết sức cảnh giác, không để lòng tốt của mình bị người khác lợi dụng.
Thưa quý vị, thời gian qua tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật có liên quan tới hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại nhiều địa phương.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội, ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự.
Hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp và đời sống của nhân dân.
Trong đó xuất hiện các hình thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội như là tài chính, ngân hàng, bất động sản, dự án đầu tư, môi giới việc làm.
Đưa người lao động đi nước ngoài, học tập tại nước ngoài, kinh doanh đa cấp, thương mại điện tử.
Đặc biệt, việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng đang diễn biến hết sức phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi sử dụng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong thời gian chưa đầy 3 tháng, nhóm đối tượng trên đã sử dụng 14 tài khoản ngân hàng ảo để chiếm đoạt số tiền hơn 10 tỷ đồng của hơn 100 bị hại trên cả nước.
Tại Hà Nội, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố đã xác lập chuyên án khám phá ổ nhóm làm sử dụng hồ sơ giả để làm thủ tục mở thẻ tín dụng tại các ngân hàng rồi rút tiền chiếm đoạt tài sản hàng tỷ đồng.
Cái này thì em nhờ một người quen trên mạng xã hội thì sửa cái giấy tờ trên chứng minh thư thật của khách, sửa sang tên khác và em nhờ công an xã nhập khẩu xong viết giấy giới thiệu đi làm chứng minh.
Cái phương thức thủ đoạn của các đối tượng này tức là giả tên của khách hàng, đấy, thế sau đó sử dụng những cái giấy tờ đó.
Các đối tượng là câu kết sử dụng làm giả đó xong sử dụng để mà vay vốn hoặc là làm thẻ, thì sau đó thì chiếm đoạt tiền của ngân hàng.
Khi lực lượng công an đấu tranh mạnh, những đối tượng lại hoạt động có tổ chức hơn.
Mới đây, Công an Hà Nội đã đấu tranh xử lý nhóm tội phạm có quy mô lớn với số tiền phạm tội lên đến 64.000 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, đối tượng Trương Ngọc Tú được xác định là người cầm và điều hành trò chơi đánh bạc, đổi thưởng trên mạng.
Bằng trình độ kỹ năng về công nghệ thông tin.
Tú và đồng bọn đã lập ra hệ thống trò chơi trực tuyến đổi thưởng với tên là Nổ Hũ, nhưng thực chất là đánh bạc trực tuyến.
Bước đầu cơ quan công an xác định có 24 đại lý cấp 1 và hơn 400 đại lý cấp 2 đứng ra hoạt động mua bán tiền game với người chơi trong hệ thống game nổ hũ.
Đối tượng đã dựng ra 4 đại lý, đại lý cấp 1 của cái trò chơi nổ hũ.
Sau đó đối tượng sẽ tổ chức quảng cáo như các hình thức marketing để thu hút người chơi.
có thể tải các hình thức marketing để thu hút người chơi
Trong cái game nổ hũ về và sau đó sẽ đổi thưởng cũng như nạp tiền vào game để chơi cá cược ăn tiền.
Thông qua đại lý thì các đối tượng sẽ hưởng tiền hoa hồng sau khi các người chơi nạp tiền vào trò chơi.
Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Bộ Công an, hình thức đánh bạc trá hình được những người có trình độ thực hiện trên không gian mạng với phương thức và thủ đoạn hết sức tinh vi.
Để phục vụ hoạt động đánh bạc đổi thưởng và rút tiền, các đối tượng đã sử dụng.
Nhiều chứng minh thư giả để tạo lập các tài khoản ngân hàng. Tôi có một cảnh báo.
các đối tượng đã sử dụng nhiều chứng minh thư giả để tạo lập các tài khoản ngân hàng
các đối tượng đã sử dụng nhiều chứng minh trả hình
Cho thấy hoạt động của các loại tội phạm trong nhiều lĩnh vực đang có sự biến tướng và diễn biến phức tạp trên không gian mạng.
Cùng với công tác đấu tranh và triệt xóa của lực lượng chức năng.
Thì người tham gia không gian mạng cũng cần được nắm rõ để tránh phạm pháp và vô tình tiếp tay cho hoạt động của các loại tội phạm.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã thành lập hội đồng tiêu hủy hàng loạt các máy game bắn cá bị thu giữ.
Do không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa và không có giấy phép hoạt động.
Đây là số lượng máy game bắn cá lớn nhất từ trước tới nay và lần đầu tiên được tổ chức tiêu hủy tại bãi rác Khánh Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, qua quá trình làm nhiệm vụ, phòng cảnh sát hình sự đã phát hiện một kho hàng ở quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đang chứa hàng loạt các máy game bắn cá.
Tiến hành kiểm tra, chủ kho hàng này đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như giấy phép hoạt động của số máy game này, đồng thời cho biết nhận giữ hàng cho một người chủ đang cư trú ở thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố đã tiến hành thu giữ đồng thời báo cho chủ tìm sở hữu.
Tuy nhiên, cũng không có ai đến xác nhận hàng hóa này, vì vậy đơn vị đã quyết định tiêu hủy.
Tại buổi tiêu hủy vào sáng ngày hôm nay, hội đồng đã chứng kiến và giám sát toàn bộ quá trình tiêu hủy hàng hóa nhập lậu.
Sai quy định, không đúng quy trình. Toàn bộ số hàng này ước tính trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Thưa quý vị, vào rạng sáng nay tại thôn Lương Trung, xã Ích Hậu, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xảy ra một vụ điện giật nghiêm trọng làm ba người tử vong.
Trước đó vào khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, một người dân ở thôn Lương Trung đi qua nhà anh Lê Xuân Thuyết.
Thì phát hiện anh Thuyết tử vong dưới chân cột điện phía trước nhà.
Người dân tiếp tục phát hiện thêm chị Hoàng Thị Hải là vợ của anh Thuyết.
Và anh Nguyễn Đức Thao, bạn của anh Thuyết cũng đã tử vong gần đó.
Hiện công an huyện Lộc Hà đang phong tỏa hiện trường điều tra nguyên nhân dẫn tới vụ việc trên.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin dự báo thời tiết.
Miền Bắc đang trong tháng chính của mùa hè nên những đợt nắng nóng liên tục xuất hiện.
Và gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Dự báo trong 3 ngày tới, tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, bao gồm thủ đô Hà Nội.
Ban ngày, thời tiết chủ đạo là trời nắng với cường độ mạnh, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở xung quanh ngưỡng 37 đến 38 độ.
Đến chiều tối, những cơn rông nhiệt có thể xuất hiện cục bộ.
Tuy nhiên, người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật đi kèm trong cơn rông.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, nắng nóng cũng xuất hiện trên diện rộng.
Song mức độ không gay gắt như các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ cao.
Nhất 3 ngày tới phổ biến từ 36 đến 37 độ.
Về chiều tối và đêm, tại đây có mưa rào và rông.
Và người dân nơi đây cũng cần đề phòng với hiện tượng tố lốc, gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết điển hình trong 3 ngày tới là mưa ít, nắng nhiều với cường độ cao.
Tuy nhiên do hiệu ứng phơn tác động mạnh hơn nên nắng nóng gay gắt diễn ra trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 38 đến 39 độ.
Cùng độ ẩm thấp nên ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe người dân.
Vì vậy, chúng ta cần chú ý là bổ sung đủ nước và vitamin để đảm bảo sức khỏe.
Trong khi đó, tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Cường độ nắng không mạnh như các tỉnh phía Bắc khu vực.
Nên nhiệt độ có phần dịu hơn, cao nhất 3 ngày tới từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Đến chiều tối có thể xảy ra mưa rông vài nơi.
Tuy nhiên chỉ cục bộ trên diện hẹp và lượng cũng không lớn.
Sang những ngày tháng 6, gió mùa Tây Nam có xu hướng.
Hoạt động đều và mạnh hơn, mang lại lượng ẩm lớn.
Có khả năng gây mưa cho khu vực Tây Nguyên về chiều tối và đêm.
Vì vậy mà nhiệt độ ban ngày ở đây có xu hướng giảm xuống so với thời kỳ tháng 5.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến dưới 34 độ trong 3 ngày tới.
Tương tự tại các tỉnh Nam Bộ, mưa cũng xuất hiện nhiều hơn về chiều tối và đêm.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày, thời tiết mây thay đổi, có nắng với cường độ trung bình.
Cái nắng ở đây ít nhiều có phần dễ chịu hơn.
So với cái nắng ở các tỉnh Bắc và Trung Bộ ở thời điểm này.
Với nhiệt độ cao nhất cũng chỉ phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.